Và thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh, thành phố lân cận Hà Nội.
Như Bắc Ninh, Bắc Giang, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện những ổ dịch có diễn biến phức tạp.
Và có sự giao lưu lớn với Hà Nội.
Vào ngày 2 tháng 6, Sở Y tế Hà Nội đã có công văn khẩn về việc rà soát.
Quản lý xét nghiệm cho người đi về từ các vùng dịch có diễn biến phức tạp.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo thực hiện.
Việc rà soát, quản lý xét nghiệm SARS CoV 2, đánh giá nguy cơ đối với các trường hợp người về.
Từ các khu vực có dịch bệnh covid mười chín.
Đối với những người về Hà Nội từ các tỉnh thành phố Bắc Giang, Bắc Ninh, thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện khai báo y tế trực tuyến trên hệ thống khai báo y tế điện tử tờkhaiyt.vn.
Hoặc khai báo trực tiếp tại các trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Khuyến cáo tự theo dõi sức khỏe tại nhà, hạn chế tiếp xúc trong vòng 14 ngày tính từ ngày về.
Nếu có biểu hiện ho, sốt hay khó thở, coi như ca bệnh nghi ngờ, lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly.
Điều trị tại các cơ sở y tế.
Sở Y tế giao CDC và các bệnh viện có phòng xét nghiệm sars cov hai.
Tiếp nhận mẫu và khẩn trương thực hiện xét nghiệm ngay trong ngày.
Và báo cáo kết quả thực về cdc.